Thưa quý vị, ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện về việc tiếp tục kiểm soát người ra vào thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Cụ thể, việc đưa người ra vào khu vực phải được chính quyền các tỉnh, thành phố trong khu vực và các địa phương khác thống nhất tổ chức an toàn, chú đáo.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai chịu trách nhiệm trước Thủ tướng nếu người dân tự phát ra khỏi địa phương mình.
Về các tỉnh thành phố khác ngoài khu vực.
Thủ tướng yêu cầu các tỉnh thành phố trong cả nước tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Nhằm tuyên truyền vận động và có sự hỗ trợ cần thiết để động viên nhân dân không tự ý di chuyển về quê.
Đồng thời các địa phương phối hợp đưa công nhân, người lao động đã về quê trở lại các tỉnh thành phố trong khu vực để khôi phục sản xuất kinh doanh.
đồng thời các địa phương phối hợp đưa công nhân người lao động đã về quê